Mặc dù lợn hơi đang có giá cao, thế nhưng hiện nay người chăn nuôi lợn tại Quảng Nam vẫn rơi vào tình cảnh khó tái thiết đàn.
Bởi không còn đủ vốn để đầu tư sản xuất sau khi thiệt hại nặng nề do dịch tả lợn châu Phi.
Họ đang rất cần một cơ chế khuyến khích để giúp vượt qua những khó khăn này.
Phản ánh của truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Vào giữa tháng 5 năm 2019, khi dịch tả lợn châu Phi xảy ra, gia đình ông Bùi Minh Chiến bị tiêu hủy toàn bộ 20 con lợn nái và 100 con lợn thịt.
Ước tính thiệt hại khoảng 300 triệu đồng.
Để vớt vát lại những gì đã mất, gia đình ông Chiến đành phải chuyển sang nuôi giống gà Ai Cập để lấy trứng bán.
Hiện nay dù rất muốn tái đàn lợn, nhưng ông Chiến sợ chất lượng nguồn giống không bảo đảm và sợ dịch tái bùng phát.
Thì mình mong, mình cũng như các hộ chăn nuôi ở đây là mong muốn là nhà nước có chủ trương cho người chăn nuôi vay.
Cái này thì người chăn nuôi đã cơ sở chuồng trại thì có rồi.
Nếu mà có vốn thì có thể là mua để mua giống là chủ yếu.
Đến nay, tỉnh Quảng Nam có hơn 150.000 con lợn đã bị tiêu hủy do dịch tả lợn châu Phi.
Với trọng lượng hơn 8.776 tấn. Hiện dịch tả lợn châu Phi vẫn còn xuất hiện ở nhiều nơi trên địa bàn tỉnh.
Nên Quảng Nam vẫn chưa khuyến khích người dân tái đàn.
Đến nay thì ngành cũng chưa khuyến cáo là đề nghị bà con là chưa được nhân đàn, chưa tái đàn.
Tại vì dịch còn đang phát triển rất mạnh.
Nhưng mà đối với các cơ sở mà chăn nuôi tập trung có cái điều kiện mà coi như là phòng bệnh, chống bệnh tốt.
Các biện pháp.
Tiêu độc khử trùng môi trường cũng như các biện pháp về sinh học tốt thì vẫn tiếp tục cho tái đàn.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam.
Trên địa bàn tỉnh có đến 80% là chăn nuôi lợn nhỏ lẻ tại hộ gia đình.
Còn lại là chăn nuôi tập trung trong các trang trại.
Do đó, khi dịch tả lợn châu Phi xảy ra đã khiến người chăn nuôi không còn đủ năng lực để tái thiết sản xuất.
Đó cũng là thực trạng chung của nhiều địa phương trên cả nước.
Do vậy, Trung ương và tỉnh Quảng Nam cần có cơ chế phù hợp để giúp người dân vực dậy lại ngành chăn nuôi sau những thiệt hại do dịch tả lợn châu Phi gây ra.